Ngày 13 tháng 9, Chủ tịch UBND thành phố Hải Phòng Nguyễn Văn Tùng cùng lãnh đạo các sở ngành đơn vị và huyện An Dương đã kiểm tra việc tuân thủ quy hoạch xây dựng trong khu công nghiệp An Dương và tháo dỡ các công trình xây dựng không theo quy hoạch.
Ngày 12 tháng 9, lãnh đạo thành phố Hải Phòng và các ngành chức năng đã kiểm tra, phát hiện tại khu công nghiệp An Dương đã sử dụng một số khu đất trồng cây xanh để xây dựng một số ngôi nhà lắp ghép bằng các vật liệu nhựa, thép.
Để điều hành kết hợp sinh hoạt, lưu trú và một số nhà thầu và người làm việc lưu trú và sinh hoạt tại khu công nghiệp. Kiểm tra lại cái việc thực hiện của công ty trách nhiệm hữu hạn Thâm Việt.

Kể cả hàng rào bao quanh, xong trước ngày 28 tháng 9.